Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã tham dự khai mạc Hội nghị các chủ tịch Quốc hội Thế giới lần thứ 5 năm hai nghìn.
Hội nghị được thực hiện theo hình thức trực tuyến do Liên minh Nghị viện Thế giới.
Liên Hợp Quốc và Quốc hội Áo phối hợp tổ chức.
Hội nghị lần thứ 5 có chủ đề Sự lãnh đạo của nghị viện để thực hiện chủ nghĩa đa phương hiệu quả hơn.
Mang lại hòa bình và phát triển bền vững cho người dân và thế giới.
Tại hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ có bài phát biểu thảo luận về chủ đề.
Thúc đẩy hành động của nghị viện đối với tình trạng khẩn cấp biến đổi khí hậu.
Đây là phiên thảo luận để tìm ra các giải pháp tiếp tục nâng cao vai trò của Quốc hội.
Trong việc thực hiện quyền lập pháp, giám sát và ngân sách.
Nhằm thực hiện thay đổi, tái cấu trúc nền kinh tế trở nên xanh hơn.
Hướng đến mục tiêu giảm 1,5 độ C được ghi trong thỏa thuận Paris.
Trước đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi đến hội nghị bài phát biểu qua video.
Về sự tham gia của Quốc hội Việt Nam vào các cơ chế liên nghị viện khu vực và thế giới.
Góp phần củng cố hòa bình, thúc đẩy hợp tác và triển khai các mục tiêu phát triển bền vững.